Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau, những ngày qua, ảnh hưởng của cơn bão số 3 đã làm thiệt hại nặng về người và tài sản của nhân dân trên địa bàn tỉnh, với tổng thiệt hại trên 22 tỷ đồng.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh trong những ngày qua đã làm một người chết, một người bị thương, làm sập 91 căn nhà, tốc mái 272 căn nhà, sạt lở đất 62 m, làm thiệt hại 2 căn nhà, ngập nước 1.483 căn nhà, một trường học và 2.540 m lộ giao thông, ước tính tổng thiệt hại trên 22 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, chịu ảnh hưởng triều cường, nước biển làm ngập nhà và đất nuôi trồng thủy sản, hoa màu của hơn 800 hộ, tổng thiệt hại ước tính gần 7 tỷ đồng.
Hiện Ubnd tỉnh Cà Mau đang chỉ đạo các ngành, các địa phương huy động lực lượng, phương tiện tập trung khắc phục các hậu quả và đảm bảo an toàn cho người dân.